Sau một tuần bùng phát dịch COVID-19 tại thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận có 109 ca nhiễm và lây lan sang một số huyện, thành phố.
Lực lượng chức năng đã kịp thời truy vết sàng lọc bóc tách F0 và đến thời điểm này thì tình hình dịch đã cơ bản được khống chế.
Với số ca giảm xuống chỉ còn từ 3 đến 5 ca trong ngày.
Sau khi dịch bệnh bùng phát vào ngày 14 tháng 10, Ủy ban nhân dân thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã nâng mức phòng chống dịch lên mức cao nhất.
Huy động tổng lực tại chỗ, điều động cán bộ sinh viên y khoa từ thành phố về chi viện, khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm.
Truy vết thần tốc, cách ly kịp thời các trường hợp có liên quan, phong tỏa các khu vực nguy cơ cao có trọng tâm trọng điểm.
Đồng thời tạm dừng tất cả các hoạt động dịch vụ không thiết yếu.
Trước nguy cơ dịch bệnh lây lan vào trường học, địa phương đã tạm thời cho các trường nghỉ học.
Yêu cầu người dân thực hiện ai ở đâu ở yên đó nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé